Trong hai ngày 20 và 21 tháng 2 đã diễn ra Đại hội đại biểu lần thứ 13, nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ xã Tham Đôn, xã có 73% dân số là đồng bào dân tộc Khmer, thuộc Đảng bộ huyện Mỹ Xuyên.
Đây là đại hội cơ sở điểm của Đảng bộ tỉnh Sóc Trăng.
Bên cạnh việc nhất trí thông qua văn kiện báo cáo chính trị, đại hội đã tiến hành bầu 15 đồng chí vào Ban chấp hành Đảng bộ xã Tham Đôn khóa.
13, Đại hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết nhiệm kỳ 2020-2025 với mục tiêu phát triển kinh tế toàn diện, ổn định, bền vững, xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Thực hiện tăng trưởng kinh tế đi đôi với phát triển văn hóa xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh, ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, đẩy mạnh cải cách hành chính, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.